Ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa lưu động tại xã Khánh An, huyện An Phú.
Xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Tòa đã tuyên phạt 7 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Hoài Phương, sinh năm 1985.
Trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang và Sa Liêm, sinh năm 1983.
Trú tại xã Khánh Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang, 3 năm tù.
Tuyên buộc hai bị cáo phải nộp lại hơn 26 triệu đồng thu lợi bất chính.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 7 năm 2020, Nguyễn Hoài Phương bắt đầu đứng ra tổ chức.
Đưa người xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới Việt Nam, Campuchia.
Mỗi một khách qua lại biên giới chót lọt, Phương lấy 2 triệu đồng tiền công.
Và trả cho Sa Liêm 500.000 đồng tiền công chở khách.
Với một số đối tượng có hành vi giúp sức, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Đang tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý sau.